Xét sẽ là một cái yếu tố để mà quyết định ra được những tác phẩm ảnh nào đoạt giải của chương trình. Vâng, và ngay bây giờ thì xin mời chị Hồng Tươi giúp tôi.

Tôi xem tôi bảo tài thật. Đó, cho nên là tôi nghĩ là bức ảnh khá ấn tượng với tôi. Giám khảo Anh Tuấn, anh cảm nhận thế nào? Và lý do tại sao anh không lựa chọn tác phẩm ảnh này? Tôi nghĩ là cái bức ảnh này giải ba thì là cũng xứng đáng.
Tôi cũng rất thích cái nội dung bức ảnh này.
Nó nói đến cái sự thân thiện của Việt Nam.
Đối với cả những bạn bè quốc tế khi đến Việt Nam.
Đấy là một hình ảnh ấn tượng Việt Nam ấn tượng đấy chứ.
Ấn tượng đối với cả du khách khi họ đến đây.
Họ trải nghiệm, họ không phải lo lắng gì cả.
Và đồng thời nữa là cắt tóc đẹp và lại rất rẻ.
Đấy, tôi nghĩ là như thế.
Tôi chưa ưng ý lắm.
Tức là bức ảnh này bị phân tán vào phía giữa rất nhiều.
Thì để cho cái nhân vật ở bên bên tay trái này.
Hơi gối sang bên này một tí.
Thì ở giữa nó đỡ thủng.
Cần thiết là cái chỗ bên phải.
Là cắt sâu vào gần sát mặt người nước ngoài kia đi.
Thứ hai nữa là để cho cái cột hơi lệch đi một tí.
Thì tôi nghĩ là khi mà chụp.
Thì là tác giả phải lựa chọn.
Ngay khi trước khi bấm máy.
Thưa quý vị và các bạn.
Như vậy giải thưởng đầu tiên của chương trình đã được xác định.
Hiện nay chúng ta vẫn còn 9 tác phẩm.
Và chúng ta sẽ bắt đầu đi tìm chủ nhân.
Của hạng mục tiếp theo, giải nhì của cuộc thi.
Với giải thưởng này.
Mỗi thành viên ban giám khảo có tối đa hai lần được giơ phiếu.
Và tác phẩm nào đạt từ hai phiếu bình chọn.
Sẽ giành giải nhì của cuộc thi.
Và sau đây tôi xin công bố từng tác phẩm.
Tác phẩm đầu tiên là bộ ảnh.
Năm tỏa sáng, rạng rỡ năm châu.
Của tác giả Trần Hưng Đạo đến từ Đà Nẵng.
Xin mời các thành viên ban giám khảo.
Tôi xin phép được công bố tác phẩm ảnh tiếp theo.
Tác phẩm Đối ẩm giữa lòng phố cổ.
Của tác giả Bùi Viết Đồng đến từ Đồng Nai.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Ngay lập tức chúng ta có hai sự lựa chọn.
Và tiếp tục là hai sự lựa chọn.
Của giám khảo Hồng Vĩnh và giám khảo Vũ Huyến.
Xin chúc mừng tác giả Bùi Viết Đồng.
Với tác phẩm Đối ẩm giữa lòng phố cổ.
Đã đoạt giải nhì của cuộc thi tháng 11.
Tôi thì đầu tiên tôi muốn hỏi giám khảo Vũ Anh Tuấn ạ.
Ông sẽ dành sự bình chọn giải nhì cho tác phẩm nào?
Bởi vì ông là thành viên duy nhất.
Trong ba người không lựa chọn tác phẩm này đoạt giải nhì ạ.
Nếu mà để cái vị trí mà vào giải nhì.
Thì tôi lại ấn tượng với cái bức ảnh.
Mà thu hoạch chè.
Tôi thấy là một cái làng quê của Việt Nam.
Rất là thanh bình.
Nhất là có cái tiền cảnh có cái cành tre đấy.
Thì cái cây tre thì từ thời xa xưa.
Cái thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Chúng ta đã có những cái câu chuyện về.
Chống Pháp là.
Nó là như một cái biểu tượng của.
Một cái ý chí của Việt Nam.
Tôi nghĩ là đấy là cũng.
Nó.

Một cái ý rất là hay.
Là ấn tượng.
Cái thứ hai nữa là.
Nói về cái nền nông nghiệp.
Nhất là Việt Nam bây giờ.
Là cái thương hiệu của chè.
Hoặc là về cái nông nghiệp của Việt Nam.
Cũng được rất nhiều người.
Nước trên thế giới cũng được biết đến.
Và chúng ta cũng đang hướng đến một nền kinh tế sạch.
Tôi cũng muốn dành cái bức ảnh đó.
Cái giải lựa chọn cho bức ảnh đó đúng không ạ? Vâng. Và.
Chúng ta sẽ cùng quay trở lại với nội dung chính.
Là tác phẩm đoạt giải nhì của chúng ta.
Rõ ràng thì là.
giải nhì của chúng ta
Giám khảo Vũ Huyến và Hồng Vĩnh.
Đã lựa chọn tác phẩm ảnh này.
Đoạt giải nhì của chương trình rồi.
Vậy lý do lựa chọn của giám khảo Vũ Huyến là gì?
Ở đây tác giả xử lý cái chủ đề rất là tốt.
Chúng ta nhìn kỹ bức ảnh.
Ta thấy rằng là cái ngôi nhà cổ.
Nó lại màu vàng.
Thực ra là cái nhà xung quanh cũng vàng hết.
Người ta chụp ôm lấy.
Những cái mái nhà màu xám để ôm.
Màu vàng ở giữa.
Cho nên cái vị trí màu vàng ấy.
Cái nhà nó vừa ở vị trí mạnh.
Hai, chúng ta nhìn kỹ.
Ở trong cái ngôi nhà màu vàng ấy.
Đang có ai? Đang có những khách du lịch.
Người ta đang.
Thưởng thức những món ăn Việt Nam.
Ở một chỗ hoàn toàn yên lành.
Xung quanh như là cảm thấy.
Là nó hết sức tĩnh lặng.
Và nó êm ả.
Nó rất cả.
Và chính cái xử lý màu sắc rất là tốt.
Cho nên là thực ra là cái ảnh này.
Về mặt bố cục các thứ.
Thì phải nói là chắc chắn.
Chắc chắn hơn. Và tôi cảm thấy là cái màu.
của những người
Ngói kia mấy cái màu vàng.
Nó cùng một cái valeur với nhau.
Và rõ ràng xử lý khéo chỗ đấy.
Thì tôi và anh Vĩnh.
Cảm thấy rằng là đội trội.
Nó trội hơn là cái cạnh tranh.
Và không biết là anh Hồng Vĩnh thì.
Anh sẽ có thêm những cái lời chia sẻ gì về bức ảnh này ạ?
Bức này nó rất ấn tượng.
Ấn tượng cái là tôi nhìn cái tôi bảo sao tác giả.
Chặt tay máy quá.
Từ bố cục cho đến xử lý màu sắc.
Đây là Hội An rồi thì bạn biết rồi.
Nó nổi tiếng cả thế giới.
Ai khách du lịch nào đến cũng muốn một lần đặt chân đến Hội An.
Để thưởng lãm cái khu vực.
Kiến trúc của một cái đô thị cổ.
Ngày xưa của Việt Nam ta.
Và đặc biệt trong bức ảnh này.
Thì tác giả lại còn.
Bắt gặp được cả một khoảnh khắc.
Của một du khách nước ngoài.
Đang thưởng lãm cái ẩm thực của Việt Nam ta.
Ẩm thực Việt Nam ta cũng ấn tượng mà.
Có một cái bức ảnh như thế này.
Là rất giá trị.
Vì cũng nói lên được một cuộc sống.
Một cái đổi mới của Việt Nam ta.
Trong đô thị.
Và có một cái sự ấn tượng của du khách.
Du khách được ngồi đây chắc chắn người ta ấn tượng.
Mà tôi đã nhìn bức ảnh này.
Tôi đi Hội An nhiều.
Nhưng mà sang góc này tôi cũng chưa thấy. Vâng. Tôi chưa thấy.
Tôi cũng đang nghĩ tôi đây bị ấn tượng.
Chắc lần sau phải tìm bằng được cái góc này.
Không biết là chụp từ đâu.
Lại được có những ôm trọn thế này đúng rồi.
Cho nên là với tôi.
Bức này vào giải nhì.
Là tôi cũng cùng với giám khảo Vũ Huyến là thấy là cũng rất là thuyết phục chúng tôi.
Vâng, và tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta cũng sẽ liên lạc với.
Tác giả của bức ảnh này để xem.
Anh ấy đã chụp bức ảnh này từ góc nào?
Mà có thể lựa chọn được một góc.
Đẹp đến thế đúng không ạ? Vâng.
Ngay sau đây thì xin mời các thành viên trong tổ thư ký.
Hãy giúp chúng tôi kết nối với tác giả.
Bùi Viết Đồng đến từ Đồng Nai.
Để tìm hiểu kỹ hơn về hoàn cảnh sáng tác bức ảnh này.
Chào tác giả Bùi Viết Đồng.
Tôi là Hồng Vĩnh, giám khảo cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam.
Trên truyền hình Nhân dân.
Xin hỏi tác giả là tác phẩm Đối ẩm giữa.
Phố cổ của tác giả chụp vào thời điểm nào đấy?
Vâng, cái ảnh đó tôi chụp cách đây khoảng một tháng, hơn một tháng ở phố.
một tháng hay một tháng
ở phố cổ hội an
Như là cái hôm đó là trời có mưa hay sao.
Vâng ạ, trời mưa, trời âm u lắm.
Thế ạ, thế mà bức ảnh lại rất là thâm nâu.
Nó rất là hợp.
Cái này là tôi ngồi trên cái lầu của một cái quán cà phê.
Trời mưa thì tôi ngồi đó cũng lắm.
Thấy nhìn qua bên kia thì thấy là cái góc đó nó.
Nhưng mà bên đó trời mưa thành ra không có khách đấy.
Tôi cũng ráng tôi ngồi.
tôi ngồi ở đó ba bốn tiếng ngồi uống hai ly cà phê
Đồng hồ uống 2 ly cà phê.
Cuối cùng thì có khách đến, thế là tôi chụp luôn.
Và tôi thích những cái mái ngói đấy.
Thành ra tôi chụp rộng.
Chứ tôi không có chụp cắt lại.
Xin cảm ơn tác giả Bùi Viết Đồng.
Hy vọng tới đây anh sẽ tham gia nhiều hơn nữa trong cuộc thi.
Vừa rồi chúng ta cũng đã được nghe những lời chia sẻ của tác giả Bùi Viết Đồng.
Với cả các thành viên trong ban giám khảo của chúng ta.
Và đặc biệt là anh giám khảo Hồng Vĩnh.
Đúng không ạ?
Vâng, và tôi thấy rất là.
Có một điểm rất là vui.
Đó là giám khảo Hồng Vĩnh của chúng ta hỏi địa điểm.
Để có thể tác giả chụp được cái bức ảnh này.
Tuy nhiên thì tác giả của chúng ta cũng không hề tiết lộ.
Cái địa điểm để chụp được cái bức ảnh này.
Đúng không ạ?
Vâng, và hy vọng rằng giám khảo Hồng Vĩnh của chúng ta.
Cũng sẽ phải đi.
Phải săn thôi, phải đi săn. An thật là nhiều nữa.
Thì mới có thể săn được một bức ảnh như thế này.
Thưa quý vị và các bạn.
Bên cạnh đặc trưng về cảnh sắc thiên nhiên đa dạng phong phú.
Với những núi non trùng điệp.
Hồ biển mênh mông.
Việt Nam còn luôn tự hào là đất nước.
Với những nét phong tục tập quán truyền thống lâu đời.
Phản ánh văn hóa, nếp sống.
Cũng như quan niệm tư tưởng của từng vùng miền.
Những ý nghĩa cao đẹp ấy.
Đã được truyền tải một cách thật ý nhị và rõ nét.
Qua tác phẩm ảnh.
Cô dâu người Dao Tiền.
Của nhiếp ảnh gia Võ Huy Minh đến từ Hà Nội.
Và ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với phóng sự câu chuyện sau bức ảnh.
Để tìm hiểu rõ hơn về hoàn cảnh sáng tác bức ảnh này.
Phú Thọ, mảnh đất của rừng cọ đồi chè.
Nắng chói sông Lô.
Nơi kinh đô của nước Văn Lang xưa.
Với dấu tích các đời vua Hùng dựng nước.
Bên cạnh những loại hình di sản văn hóa.
Phi vật thể nổi tiếng.
Như xoan, gẹo, trống quân.
Phú Thọ còn được biết đến.
Với những dấu ấn văn hóa đặc sắc.
Trong đời sống của đồng bào dân tộc.
Vẫn được duy trì và gìn giữ.
Theo năm tháng.
Tất cả đã tạo nên nguồn cảm hứng bất tận.
Cho các sáng tác nghệ thuật.
Và nhiếp ảnh cũng không phải ngoại lệ.
Chuyện sau bức ảnh tuần này.
Chương trình Vẻ đẹp Việt Nam muốn đưa khán giả.
Đến với đồng bào Dao Tiền.
Tìm hiểu các nét văn hóa độc đáo.
Thông qua lăng kính của nghệ sĩ nhiếp ảnh.
Võ Huy Minh.
Tác phẩm ảnh Cô dâu người Dao Tiền.
Tác giả Võ Huy Minh gửi về chương trình.
Đã giới thiệu đến người xem.
Nghi lễ cưới hỏi truyền thống đặc sắc.
Của đồng bào Dao Tiền.
Tại xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Điều ấn tượng trong bức ảnh.
Chính là trang phục của cô dâu Dao Tiền.
Với rất nhiều chiếc khăn được đội lên đầu.
Theo phong tục.
Trong lễ cưới của người Dao Tiền.
Cô dâu phải mặc ít nhất.
Bộ váy áo và khăn.
Đeo nhiều đồ trang sức.
Cô dâu nào được khoác lên người nhiều váy áo.
Nghĩa là cô dâu đó nhận được.
Nhiều tình yêu thương, sự bao bọc.
Của họ hàng, dân bản.
Chính bằng tình yêu với nhiếp ảnh.
Và sự am hiểu về đời sống đồng bào dân tộc.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Võ Huy Minh.
Đã thể hiện một cách chân thực và sinh động.
Về nét văn hóa độc đáo riêng có này.
Phong tục của người Dao Tiền.
Thì trong gia đình có cô dì.
Bác hoặc anh chị em gái.
Tặng cho cô dâu.
Một bộ váy áo.
Để làm của hồi môn.
Và những bộ váy áo đó.
Thì trong ngày cưới.
Trùm hết lên.
Cô dâu phải mặc tất cả những bộ váy áo đó.
Để đi về nhà chồng.
Đặc biệt là.
Chúng tôi cũng may là gia đình này.
Thế cho nên là.
Cũng có khá nhiều những bộ quần áo.
Cụ thể là hình như là hơn 30 bộ.
Trùm lên cô dâu.
Và những bộ quần áo đó rất nặng.
Cô dâu phải chịu đựng.
Một cái sức nặng.
cô dâu phải chịu đựng
Như vậy.
Tôi thấy bức ảnh nó thể hiện rõ.
Được cái nét văn hóa riêng.
Của người dân tộc Dao Tiền. Cho nên là tôi.
Không chỉ giới thiệu nét văn hóa thú vị.
Đậm đà bản sắc trong lễ cưới người Dao Tiền.
Tác giả Võ Huy Minh.
Còn muốn gửi gắm những thông điệp.
Ẩn sau bức ảnh của anh.
Về phần cô dâu.
Thì mình thấy cái phong tục không hề thay đổi chút nào.
Nhưng mà xung quanh đó.
Thì tôi rất tiếc là.
Khi cô dâu sang đến nhà trai.
Thì bên nhà trai.
Cũng là người dân tộc Dao Tiền.
Nhưng mà họ không giữ được cái bản sắc dân tộc.
Họ ăn mặc hoàn toàn đồ Tây.
Váy áo cưới rồi là.
Com lê cà vạt.
Mong muốn rằng là.
Các cấp quản lý văn hóa.
Và các đồng bào dân tộc.
Cố gắng gìn giữ lấy cái bản sắc văn hóa riêng của mình.
Để tạo một điểm.
Nhấn về du lịch.
Và gìn giữ cái văn hóa truyền thống của dân tộc.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau khi đã có kết quả của giải nhì và giải ba của chương trình.
Thì hiện nay chúng ta còn lại 8 tác phẩm ảnh nữa.
Và điều đó đồng nghĩa là cơ hội trở thành quán quân của cuộc thi.
Sẽ chia đều cho 8 tác phẩm còn lại.
Và với giải nhất của chương trình.
Thì chắc chắn ban giám khảo sẽ phải suy tính kỹ càng hơn nữa.
Vì với hạng mục này.
Mỗi thành viên ban giám khảo chỉ có quyền giơ phiếu một lần duy nhất.
Và tác phẩm ảnh đó phải đạt đủ 3 phiếu bình chọn.
Thì mới có thể trở thành quán quân của cuộc thi.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo